Trong khi đó, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã phong tỏa trung tâm y tế huyện Lắk.
Sau khi ghi nhận một trường hợp là nhân viên y tế của trung tâm này mắc covid mười chín.
Nhân viên y tế nghi mắc covid mười chín này là người tiếp xúc với bệnh nhân số 15921.
Trú tại xã Đắc Liêng, huyện Lắc.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo phong tỏa trung tâm y tế huyện Lắk, nội.
Nội bất xuất ngoại bất nhập để sàng lọc, cách ly, xét nghiệm kể từ 19 h ngày 2 tháng 7.
Tiến hành khử khuẩn toàn bộ trung tâm.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cũng giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV.
Trong trường hợp cần thiết, tiến hành xét nghiệm cho tất cả các trường hợp bệnh nhân đang điều trị.
Và người chăm sóc bệnh nhân tại trung tâm y tế huyện Lắc, kể cả nhân viên y tế.
Nhân viên hành chính đang làm việc phục vụ bắt đầu ngay trong đêm ngày 2 tháng 7.
Lấy mẫu và xét nghiệm toàn bộ nhân viên đang phục vụ và nhân viên đang ở tại khu cách ly tập trung của huyện Lắc.
Tiến hành truy vết những người có liên quan đến các trường hợp F, F1 và F2 của toàn bộ nhân viên y tế đang cách ly.